Phê chuẩn danh sách Phó Chủ tịch và Ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia.
Cụ thể, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh giữ chức Phó Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an là một trong 16 ủy viên của Hội đồng bầu cử quốc gia.
Cũng về công tác nhân sự, trong sáng nay, với tỷ lệ 93,37% tổng số đại biểu Quốc hội tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu bổ sung Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với ông Dương Thanh Bình.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Cà Mau.
Ngày hôm nay tại tỉnh Kiên Giang, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự lễ khởi công trụ sở làm việc của Công an tỉnh Kiên Giang giai đoạn 1.
Trụ sở làm việc hiện tại của Công an tỉnh Kiên Giang.
Được xây dựng cách đây 37 năm, các yêu cầu về công năng sử dụng đã cũ, xuống cấp.
Không còn đáp ứng kịp với nhu cầu làm việc chiến đấu của cán bộ chiến sĩ.
Trụ sở làm việc công an tỉnh Kiên Giang được xây dựng tại đường Phan Thị Ràng.
Phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, có tổng diện tích sàn xây dựng 10.534 m hai.
Gồm công trình cấp 2, 9 tầng với một tum theo phong cách kiến trúc tân cổ điển.
Với tổng mức đầu tư kinh phí xây dựng là 351 tỷ đồng.
Làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, từ nay đến năm 2022, hoàn thành nhà làm việc của ban giám đốc.
Và khối xây dựng lực lượng, khối an ninh, trang thiết bị nhà làm việc và gara xe.
Giai đoạn 2 dự kiến khởi công hoàn thành từ năm 2022 cho đến năm 2025.
Hoàn thiện các công trình hạng mục xây dựng còn lại và đưa vào vận hành.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Mong rằng Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với các đơn vị chức năng của tỉnh.
Đơn vị thi công.
Tư vấn giám sát để đảm bảo tiến độ, quản lý chặt chẽ về chất lượng công trình.
Theo đúng thiết kế đã được phê duyệt, quy trình thi công đảm bảo tuyệt đối an toàn lao động.
Chất lượng công trình xây dựng hoàn thành đúng thời hạn.
Trụ sở mới của công an tỉnh sau khi xây dựng xong là công trình kiến trúc hiện đại.
Góp phần tạo nên mỹ quan chung cùng với các công trình khác của tỉnh.
Phục vụ tốt yêu cầu công tác và chiến đấu của lực lượng công an tỉnh.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Hải Dương tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến.
Trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020. Dự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an, cùng dự có lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Năm năm qua, việc triển khai thực hiện phong trào thi đua tại Công an tỉnh Hải Dương.
Đã mang lại kết quả tích cực trên các mặt công tác, lan tỏa rộng khắp từ tỉnh đến cơ sở.
Trong phong trào thi đua đã xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Được các cấp, các ngành và người dân ghi nhận, đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương những thành tích và kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Hải Dương.
Các tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Hải Dương, các cá nhân điển hình tiên tiến cần tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm trong.
Công tác, thực sự là những người gương mẫu đi đầu trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện các nhiệm vụ chính trị.
Cần tận dụng sự đồng tình ủng hộ của người dân và các cấp chính quyền.
Để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đáp ứng được yêu cầu và nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tại hội nghị đã có hơn 100 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc được các cấp biểu dương khen thưởng.
Vào sáng nay, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2015-2020. Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong 5 năm thực hiện, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được đơn vị triển khai một cách cụ thể.
Theo đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã triển khai thành công dự án thí điểm.
Cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam đúng tiến độ, đúng quy trình.
Về chủ trương thực hiện chính phủ điện tử.
Đây là bước đột phá trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Giúp kiểm soát tốt người nước ngoài trong nội địa.
Đến dự và phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã đề nghị.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh cần tiếp tục nâng cao công tác quản lý xuất nhập cảnh vào Việt Nam.
Phát huy vai trò của lực lượng công an xuất nhập cảnh trong việc ngăn chặn các hoạt động vi phạm pháp luật.
xuất nhập cảnh, góp phần phát triển du lịch, thu hút đầu tư.
Trong dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã được nhận cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an.
Bảy tập thể được nhận đơn vị quyết thắng, 7 đồng chí được công nhận chiến sĩ thi đua toàn lực lượng.
Một đồng chí được công nhận chiến sĩ thi đua toàn quốc.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức cuộc họp về công tác tuyên truyền.
Đối với các chuyên đề công tác lớn của Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, đại diện các đơn vị, Cục Nghiệp vụ Bộ Công an đã đề xuất cụ thể các nội dung.
Thời gian, phương pháp tuyên truyền đối với công tác xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc thực hiện kế hoạch số 105 của Bộ trưởng Bộ Công an về tổng kiểm tra.
Mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trên cơ sở lắng nghe báo cáo của các đơn vị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Việc đẩy mạnh đổi mới công tác tuyên truyền để đạt hiệu quả cao nhất đối với các lĩnh vực công tác nói trên.